các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật RT-PCR, trường hợp mẫu đơn có mức thanh toán tối đa không quá 501.800 đồng một xét nghiệm.
Trường hợp gộp mẫu, mức thanh toán tối đa không vượt quá mức giá xét nghiệm gộp mẫu quy định.
Mức giá dịch vụ xét nghiệm SARS cov hai trong trường hợp không thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Đối với các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh của nhà nước thuộc các tỉnh, thành phố và các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc các bộ, cơ quan trung ương đóng trên địa bàn địa phương.
Trừ trường hợp lấy mẫu, bảo quản mẫu, thực hiện và trả kết quả xét nghiệm SARS cov 2 tại cộng đồng do ngân sách nhà nước chi trả theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Định mức giá thực hiện theo quy định như trên, trong đó mức giá bao gồm chi phí trực tiếp và chi phí tiền lương, chưa bao gồm sinh phẩm xét nghiệm phản ứng do cấp có thẩm quyền của địa phương quy định, nhưng không vượt mức giá tối đa khung giá dịch vụ xét nghiệm SARS-CoV-2 theo quy định tại thông tư này. Đối với các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc Bộ Y tế và các bệnh viện hạng đặc biệt, bệnh viện hạng 1 thuộc các bộ, cơ quan trung ương và các cơ sở y tế của nhà nước thực hiện dịch vụ y tế dự phòng. Mức giá thực hiện theo quy định như trên.
Tư 02 quy định giá dịch vụ xét nghiệm SARS-CoV-2 do cơ sở y tế của nhà nước thực hiện, bao gồm việc lấy mẫu, bảo quản mẫu, thực hiện và trả kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Thông tư này áp dụng đối với các trường hợp thanh toán chi phí xét nghiệm SARS cov 2 theo quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế, người sử dụng dịch vụ xét nghiệm SARS cov 2 tự chi trả.
Và các trường hợp được ngân sách nhà nước chi trả theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Thế nhưng các trường hợp lấy mẫu, bảo quản mẫu, thực hiện và trả kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 tại cộng đồng do ngân sách nhà nước chi trả theo quy định của Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm không được áp dụng.